Hôm nay tiếp tục kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Hai vị bộ trưởng đăng đàn trả lời chất vấn trong hôm nay là Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm sẽ trả lời chất vấn về các lĩnh vực an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Tập trung vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm liên quan tới hoạt động tín dụng đen, băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tổ chức đường dây mang thai hộ xuyên quốc gia, xâm hại phụ nữ trẻ em, công tác đấu tranh phòng chống vi phạm pháp luật và tội phạm xâm phạm an toàn giao thông.
Nhất là đối tượng tham gia giao thông sử dụng rượu bia vượt quá mức quy định, sử dụng ma túy hoặc chất kích thích gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tham gia trả lời chất vấn, giải trình về các vấn đề có liên quan.
Có Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Bộ trưởng các bộ Tư pháp, Quốc phòng, Y tế, Giáo dục và Đào tạo, Lao động, Thương binh và Xã hội.
Giao thông vận tải, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà trả lời chất vấn các vấn đề liên quan tới quản lý thị trường bất động sản.
Xử lý bất cập trong quản lý nhà trung cư, căn hộ du lịch, biệt thự du lịch, văn phòng kết hợp lưu trú.
Về công tác quy hoạch và quản lý trật tự xây dựng đô thị, việc di rời trụ sở bộ ngành khỏi nội đô các thành phố lớn.
Cùng tham gia trả lời chất vấn, giải trình về các vấn đề có liên quan có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Bộ trưởng các bộ Tài nguyên và Môi trường, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, Văn hóa.